Thời gian qua, những bệnh viện tâm thần ở Tây Nguyên đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân với các biểu hiện loạn thần.
Mất kiểm soát hành vi do uống rượu. Tình trạng bệnh nhân nhập viện điều trị vì loạn thần do rượu đang ngày một gia tăng.
Điều đáng nói là phần lớn các bệnh nhân đến từ các xã vùng sâu vùng xa, nơi mà cuộc sống của người dân vẫn còn nhiều khó khăn.
Theo thống kê của Bệnh viện Tâm thần Đắk Lắk, từ giữa tháng 4 đến nay, trung bình mỗi tháng.
Bệnh viện tiếp nhận và điều trị cho khoảng 40 bệnh nhân bị loạn thần, thần kinh không ổn định do rượu.
Các bệnh nhân này phần lớn đều có cuộc sống khó khăn, có tiền sử nghiện rượu, nhập viện trong tình trạng rối loạn cảm giác.
Có ảo giác, hoang tưởng, lên cơn co giật, tâm lý và hành vi bất thường, rối loạn nhận thức.
Sử dụng quá nhiều rượu bia còn gây ảnh hưởng đến tim mạch, gan, suy giảm hệ miễn dịch.
Khuyên cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể.